Hôm nay ngày 5 tháng 6, Quốc hội thảo luận tại hội trường về vấn đề an toàn thực phẩm.
Đây là lần đầu tiên Quốc hội khóa 14 giám sát tối cao về vấn đề này tại kỳ họp thứ ba.
Báo cáo về việc thực hiện các chính sách pháp luật về an toàn thực phẩm giai đoạn 2011-2016 cho thấy.
Cả nước đã thành lập hơn 150 đoàn thanh tra, kiểm tra liên ngành, tiến hành kiểm tra tại hơn 3.350.000 cơ sở.
Phát hiện trên 678 cơ sở vi phạm.
Việc áp dụng các chế tài xử phạt được đẩy mạnh.
Số tiền phạt trung bình mỗi cơ sở tăng từ 1,35 triệu năm 2011 lên 3,73 triệu năm 2015.
Mặc dù vậy, báo cáo cũng chỉ rõ tình trạng vi phạm quy định về an toàn thực phẩm vẫn còn khá phổ biến.
Số cơ sở thực phẩm được kiểm soát đủ điều kiện sản xuất kinh doanh chiếm tỷ lệ còn thấp.
Hiện chỉ chiếm là 33,6 trong tổng số hơn 400.000 cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm.
Giai đoạn 2011-2016, trung bình mỗi năm có gần 170 vụ ngộ độc thực phẩm.
với hơn 5.000 người ngộ độc, làm 27 người chết.
Trước thực trạng trên, theo ý kiến một số đại biểu, đã đến lúc các cơ quan chức năng cần đưa ra các giải pháp cụ thể.
Quy định rõ trách nhiệm từng cơ quan để xử lý.
Trong báo cáo đã nêu một nội dung rất quan trọng, đó là trách nhiệm của cơ quan, tổ chức cá nhân trong an toàn thực phẩm.
Mà đặc biệt trước hết là trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước.
Tuy nhiên, việc nêu trách nhiệm này còn chung chung.
Thực trạng này có trách nhiệm của cả ba bộ: Bộ Y tế, Bộ Nông nghiệp Phát triển nông thôn, Bộ Công Thương.
Nhưng báo cáo lại không nêu rõ phạm vi trách nhiệm của mỗi bộ đối với các hạn chế này đến đâu, yếu kém của bộ nào là chính.
Ủy ban nhân dân các cấp có trách nhiệm chính tại địa phương, vậy địa phương nào làm tốt, địa phương nào chưa làm tốt?
Tôi cho rằng nếu chúng ta không chỉ rõ địa chỉ và không làm rõ trách nhiệm của bộ ngành nào, của địa phương nào chưa làm tốt.
Thì sẽ khó cải thiện được tình trạng này trong tương lai.
Các tỉnh thành phố nghiêm túc xem xét tiêu chí môi trường và an toàn thực phẩm.
Tức là 100% hộ gia đình và cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm tuân thủ các quy định về bảo đảm an toàn thực phẩm.
Trong việc công nhận xã nông thôn mới và phải coi đây là tiêu chí cứng, không cho nợ.
Hiện nay hầu hết các thôn làng bản đều có hương ước, quy ước của mình.
Và đây là cơ chế tự quản có hiệu quả để xử lý các vấn đề của cộng đồng.
Ủy ban dân cấp huyện, cấp xã nên hướng dẫn các thôn làng đưa các nội dung về bảo đảm an toàn thực phẩm vào các hương ước, quy ước này.
Một khi người dân đồng thuận, tự nguyện đưa nội dung này vào các cái hương ước, quy ước của mình.
Thì họ sẽ đề ra cơ chế bảo đảm thực hiện.
Chắc chắn góp phần thúc đẩy bảo đảm an toàn thực phẩm, loại bỏ hiện tượng mỗi gia đình có hai luống rau, hai chuồng lợn.
Hai chuồng gà phân biệt để dùng cho gia đình hay là để cho bán.
Theo ý kiến của một số đại biểu, để nâng cao chất lượng an toàn thực phẩm cần có sự điều chỉnh và hoàn thiện văn bản quy phạm pháp luật.
Đối với lĩnh vực này. Bên cạnh đó cũng cần nhân rộng các mô hình sản xuất an toàn, xây dựng tiêu chí khen thưởng, xử phạt nghiêm minh.
Qua đó khuyến khích người dân đấu tranh, tẩy chay thực phẩm bẩn, thực phẩm vi phạm an toàn.